Tùng được chia 10 triệu đồng. Sau một thời gian dài ở Trung Quốc, nạn nhân đã trở về thăm gia đình và tố cáo hành vi phạm tội của các đối tượng.